Tại lễ khai giảng năm học mới của trường Trung học phổ thông Quang Trung, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Chương trình cùng học sinh miền Trung đến trường do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Quỹ TLV Lao động phối hợp với VTV6 Đài Truyền hình Việt Nam đã trao 2 tỷ đồng hỗ trợ học sinh và giáo viên khó khăn.
Ở bốn tỉnh miền Trung bị thiệt hại do sự cố môi trường biển vừa qua.
Tại buổi lễ khai giảng, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã kêu gọi phát động công nhân viên chức cả nước.
Các doanh nghiệp và nhà hảo tâm tiếp tục chung tay giúp đỡ nhân dân, giáo viên, học sinh bốn tỉnh miền Trung vượt qua khó khăn.
Để vươn lên đạt nhiều kết quả tốt trong năm học mới, đồng thời trao 4 xuất quà.
Mỗi xuất quà trị giá 400 triệu đồng cho đại diện công đoàn ngành giáo dục bốn tỉnh miền Trung.
Do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển vừa qua, hàng chục học sinh là con em ngư dân của trường Trung học phổ thông Quang Trung.
Có nguy cơ bỏ học.
Nhà trường đã cử giáo viên đến tận nhà động viên phụ huynh, cố gắng cho con em đến trường.
Và kiến nghị các cấp chính quyền có các chính sách hỗ trợ các em như miễn giảm học phí, tặng sách vở, đồ dùng học tập.
Nhờ vậy, sáng khai giảng, 100% số học sinh đến trường trong không khí tươi vui, rộn ràng của ngày đầu năm học mới.